Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI lần thứ 14 được tổ chức tại Việt Nam với chủ đề.
Kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững. Đây là nội dung nghị sự quan trọng bám sát mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc nói chung.
Và giải quyết những thách thức về môi trường toàn cầu nói riêng. Chủ đề lần này được các cơ quan kiểm toán tối cao thành viên đánh giá cao.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo thông lệ, Đại hội ASOSAI luôn lựa chọn, xác định chủ đề là những vấn đề ưu tiên và thách thức mang tầm khu vực và trên thế giới.
Trong bối cảnh khu vực cũng như thế giới đang phải đối mặt với nhiều thách thức về bảo vệ môi trường, phát triển bền vững.
Kiểm toán môi trường là phương cách hữu hiệu để chỉ ra những tác động tiêu cực tới môi trường của hoạt động sản xuất.
Chính vì vậy, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã đề xuất lấy chủ đề này là phương châm hành động của các cơ quan kiểm toán tối cao thuộc châu Á trong giai đoạn hai nghìn.
Vấn đề môi trường nó không chỉ là một thách thức riêng đối với các quốc gia phát triển như Việt Nam.
Mà nó là một cái thách thức toàn cầu, đòi hỏi phải có một sự chung tay.
Và điều đấy thì cái việc cái cơ quan kiểm toán nhà nước thực hiện cái trách nhiệm giải trình đối với việc sử dụng và bảo vệ môi trường.
Của các doanh nghiệp cũng như của các cơ quan của chính phủ là một đòi hỏi bức thiết.
Và không chỉ đối với Việt Nam mà của tất cả các nước trên thế giới.
Trong.
Quốc cũng như mục tiêu phát triển thiên niên kỷ bền vững thì cái vấn đề môi trường đã đặt ra là hàng đầu.
Cho nên là các xã thành viên ủng hộ một cách nhiệt tình.
Trong phiên làm việc quan trọng nhất của đại hội, các cơ quan kiểm toán tối cao các nước, gọi tắt là SAI.
Đã có bài tham luận, trình bày về cách thức, phương pháp tiếp cận tiến hành kiểm toán môi trường.
Trong mối quan hệ với sự phát triển bền vững, các vấn đề cần ưu tiên trong quá trình tiến hành kiểm toán.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm từ các site có thế mạnh.
Có một số nội dung quan trọng về kiểm toán môi trường mà chúng tôi cho rằng cần phải lưu ý tại đại hội lần này.
Quản lý nước, quản lý rác thải, quản lý rừng, ô nhiễm không khí.
Các bước chuẩn bị để có thể hoàn thành các mục tiêu phát triển bền vững.
Tôi mong muốn khi Việt Nam giữ chức chủ tịch thì chúng ta sẽ có một tiến trình thực thi cụ thể mục tiêu này.
Đây là chủ đề đã được bàn thảo và nhắc lại nhiều lần trong suốt cả kỳ đại hội.
Chứng tỏ sự quan tâm rất lớn của các site tới vấn đề này.
Các đại biểu tham dự có những đánh giá cao.
Về chủ đề mà Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã chọn với tư cách là chủ tịch của Đại hội ASOSAI.
nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Chúng tôi đánh giá cao công tác tổ chức chuẩn bị của nước chủ nhà Việt Nam với đại hội lần này.
Đặc biệt là chúc mừng Việt Nam đảm nhận vị trí Chủ tịch Asosa nhiệm kỳ tới.
Chủ đề bảo vệ môi trường phát triển bền vững là hết sức ý nghĩa và cần thiết.
Đây là một trong những nội dung nghị sự quan trọng trong chiến lược phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Như các bạn đã biết, Indonesia là một trong các quốc gia có nhiều kinh nghiệm.
Trong vấn đề kiểm toán môi trường.
Do đó chắc chắn trong khuôn khổ chương trình, chúng tôi sẽ chia sẻ kinh nghiệm đối với các quốc gia thành viên.
Chúng tôi cũng hy vọng với việc Việt Nam đăng cai là chủ tịch ASOSAI nhiệm kỳ tới.
Việt Nam sẽ hỗ trợ tích cực cho các chương trình về môi trường trong thời gian tới đây.
Chủ đề mà đại hội đưa ra được kỳ vọng sẽ đóng góp cho cộng đồng các cơ quan kiểm toán khu vực và thế giới.
Các văn kiện quan trọng bao gồm các chính sách, giải pháp và công cụ hữu hiệu nhằm giải quyết vấn đề môi trường.
Qua đó hoàn thiện các hướng dẫn, quy trình, chuẩn mực kiểm toán vì mục tiêu phát triển bền vững tại các quốc gia thành viên.